Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản trả lời Hiệp hội Taxi Hà Nội liên quan đến đề nghị áp dụng kê khai giá cước đối với xe hợp đồng điện tử.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng việc bổ sung thêm giá cước vận tải hành khách theo hợp đồng không theo tuyến cố định vào diện kê khai giá áp dụng trong phạm vi toàn quốc là không phù hợp với quy định.
Bên cạnh đó, việc bổ sung thêm cước vận tải hành khách theo hợp đồng không theo tuyến cố định vào diện kê khai giá hay không sẽ do Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh căn cứ vào tình hình thực tế địa phương để xem xét quyết định.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 7 bị can.
Trong vụ bảo kê logo xe vua ở Hà Nội, trong đó có 5 bị can nguyên là những cán bộ nhà nước công tác trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Cụ thể, ba bị can Nguyễn Ánh Hào, Lê Văn Cường và Phạm Văn Vinh bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Bốn bị can Lê Bá Dũng, Trần Sĩ Cương, Nguyễn Quốc Cương và Hoàng Văn Lân bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, ngày 13 tháng 8 năm 2018, Công an tp Hà Nội nhận được tin báo tố giác công ty Tuấn Vinh hoạt động bảo kê xe ô tô vận tải.
Thu lợi bất chính mỗi tháng khoảng 12,2 tỷ đồng.
Đơn tố giác cũng tố cáo một số cán bộ thanh tra giao thông Hà Nội, cảnh sát giao thông Hà Nội bảo kê logo xe vua trên.
Đội cảnh sát giao thông số 1 công an tp Hà Nội đã lập biên bản xử phạt với mức phạt 1,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng đối với người phụ nữ điều khiển xe ô tô trên cầu Long Biên vào chiều ngày 19 tháng 5.
Đây là hành vi cố tình vi phạm dù biển báo cấm ô tô đã được thiết lập ở trước đầu cầu.
Theo hình ảnh người dân chụp lại, chiếc ô tô 5 chỗ lưu thông từ khu vực nội thành ra đã ngang nhiên di chuyển.
Chiếm trọn diện tích lòng đường trên cầu Long Biên, bỏ mặc phía sau dòng xe máy, xe đạp gây ủn ứ giao thông nghiêm trọng.
Hiện tại cầu Long Biên chỉ cho phép người đi bộ, xe thô sơ, xe máy qua lại và đã có nhiều trường hợp ô tô vi phạm bị xử phạt trước đó.
Thưa quý vị, tuyến đường tỉnh lộ 587 thuộc địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị có chiều dài hơn 20 km.
Hàng chục năm nay người dân nơi đây rất vất vả khi lưu thông trên tuyến đường này.
Mưa thì sạt lở, nắng bụi thì mù mịt, đường xuống cấp nghiêm trọng.
Điều này đã làm cho người dân và các em học sinh nơi đây gặp rất nhiều khó khăn mỗi khi lưu thông qua đây.
Ổ gà, ổ voi chi chít, đây là hiện tượng của tuyến đường tỉnh lộ 587 đi từ thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa tới xã Pa Nang, huyện Đắk Rông.
Đường khó hư hỏng hết, xuống cấp hết, xe cũng hư hỏng hết, con cháu học sinh đi học cũng khó khăn.
Đường khó nhất là trời mưa, trơn trượt, tai nạn hư xe. Đường tỉnh lộ 587 là con đường huyết mạch lưu thông, vận chuyển hàng hóa và đi học của hơn 3.000 hộ dân sống dọc tuyến đường.
Tuyến đường không những xuống cấp mà còn rất quanh co, gấp khúc nên đã gây ra rất nhiều vụ tai nạn trên con đường này.
Thì đường đây thì nói chung là.
Có năm thì chết, có năm thì tai nạn thì phải một năm ít nhất là cũng có 10 người đến 12 người.
Nhờ Đảng, Nhà nước phải quan tâm cho địa phương chúng tôi để có một con đường để lưu thông hàng hóa để dễ để phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Trên tuyến đường tỉnh lộ 587 này, mùa mưa người dân nơi đây thường xuyên bị cô lập do sạt lở.
Các cấp chính quyền tỉnh Quảng Trị cần sớm có phương án cải tạo, nâng cấp con đường cho bà con nhằm phát triển kinh tế.
Và tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra mỗi khi đi qua con đường này.